Với mong muốn công chúng có cơ hội được khám phá văn hóa trong ngày Tết.
Mới đây, Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đã tổ chức chương trình Trải nghiệm Tết Việt cùng nghệ nhân.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ nhân đến từ Thái Bình.
Và các em học sinh một số trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các em được tham gia giao lưu với các nghệ nhân thông qua một số hoạt động trình diễn như trèo cổ.
Ông đùng bà đà, pháo đất, gói bánh chưng.
Bên cạnh các hoạt động liên quan đến văn hóa Thái Bình.
Du khách có cơ hội tìm hiểu ý nghĩa ngày Tết qua tục dựng cây nêu, xin chữ đầu năm.
Ngoài ra khách tham quan được chơi trò chơi ngày Tết của một số dân tộc.
Thông qua chương trình, công chúng, đặc biệt là các em nhỏ.
Được trải nghiệm, khám phá những nét văn hóa truyền thống trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Qua đó góp phần nâng cao hiểu biết, tình cảm và ý thức giữ gìn bảo tồn.
Phát huy giá trị văn hóa truyền thống qua các thế hệ.